Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội phối hợp với Công an quận Hoàng Mai đã bắt giữ vợ chồng Lê Văn Phú hay còn gọi là Phú Lê.
Trú tại quận Hà Đông và Lã Thúy Kiều, quê huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam để làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Phú Lê bị bắt liên quan đến vụ việc hành hung gia đình bà Nguyễn Thị Nga sinh năm 1951.
Chú xã Hồng Hà, Đan Phượng, Hà Nội, là mẹ đẻ của chị Trần Thị Đào sinh năm 1990, mệnh danh là hot girl xăm trổ Đào Chi Lê trên mạng xã hội.
Do mâu thuẫn trên mạng xã hội, vợ chồng Phú Lê đã tìm gặp để đe dọa và treo thưởng 20 triệu đồng cho ai đánh Trần Thị Đào.
Vào trưa ngày 3 tháng 8, một nhóm người lạ mặt đã hành hung bà Nguyễn Thị Nga và bà Nguyễn Thị Bé là em ruột của bà Nga tại nhà riêng.
Khiến hai nạn nhân phải đi cấp cứu.
Phú Lê được nhắc đến với cái tên giang hồ mạng, thường xuyên xuất hiện trong các video trên mạng xã hội với vòng vàng và hình xăm trổ trên người.
Sở Thông tin Truyền thông Thành.
Phố Hồ Chí Minh vừa xác nhận sẽ có giấy mời Nguyễn Duy Mạnh, tức ca sĩ Duy Mạnh vào ngày hôm nay, ngày 7 tháng 8.
Vì liên quan đến nhiều phát ngôn phản cảm có tính bóp méo sự thật trên mạng xã hội cá nhân.
Trong ngày 6 tháng 8, Sở Thông tin Truyền thông Tp Hcm nhận được văn bản của Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Thuộc Bộ Thông tin Truyền thông để mời ca sĩ Duy Mạnh lên giải trình về các phát ngôn trên mạng xã hội gây dư luận tiêu cực.
Trong văn bản này nêu rõ, những bài đăng tải trên trang Facebook có xác thực của ca sĩ này có dấu hiệu đưa thông tin sai sự thật.
Về chủ quyền biển đảo Việt Nam và thông tin phát ngôn không phù hợp với thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Sở Thông tin Truyền thông cho biết lịch làm việc dự kiến với Duy Mạnh là chiều nay ngày 7 tháng 8.
Nhưng trong trường hợp bất khả kháng, có thể dời đến sáng thứ Hai ngày 10 tháng 8 là chậm nhất.
Trên Facebook mang tên Nguyễn Duy Mạnh có dấu tích xanh, liên tục có nhiều bài đăng tải với giọng văn kích động, từ ngữ phản cảm.
Nội dung từng gây phẫn nộ dư luận đáng chú ý là đoạn clip Duy Mạnh trò chuyện với một người đàn ông ngoại quốc với lời lẽ bôi nhọ phụ nữ Việt Nam.